Vì hòa bình, độc lập và phát triển.
Như vậy, đường lối đối ngoại của Việt Nam đã chuyển biến lớn trong nhận thức.
Chuyển từ đường lối đối ngoại mang đậm tư tưởng ý thức hệ.
Sang đường lối đối ngoại coi trọng lợi ích quốc gia và tư tưởng chính trị thực tế.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Kế thừa những nội dung cơ bản của đường lối đối ngoại được thông qua tại các kỳ đại hội trước.
Chủ trương tiếp tục thực hiện đa phương hóa, đa dạng hóa trong quan hệ đối ngoại.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Là bạn, là đối tác tin cậy và thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Nâng cao hiệu quả các hoạt động đối ngoại.
Tiếp tục đưa mối quan hệ hợp tác đi vào chiều sâu.
Năm 2017 là một năm mà ngoại giao Việt Nam tiếp tục chủ động thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ với các đối tác ưu tiên.
Quan trọng nhất là các nước láng giềng.
Các nước trong khu vực và các nước lớn.
Đây là năm Việt Nam, Lào và Campuchia triển khai nhiều chuyến thăm cấp cao.
Và các hoạt động có ý nghĩa kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã có chuyến thăm lịch sử tới Indonesia và Myanmar.
Chưa bao giờ chỉ trong một năm các nhà lãnh đạo Việt Nam có tới 9 chuyến thăm.
Với tất cả các cường quốc hàng đầu khu vực và thế giới.
Năm 2017 có thể coi là năm ngoại giao nước lớn.
Trong đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm Trung Quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc và Liên bang Nga.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Nhật Bản.
Và là nhà lãnh đạo Đông Nam Á đầu tiên tới thăm Hoa Kỳ.
Sau khi Tổng thống Donald Trump lên nắm quyền.
Gần đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm Singapore và Australia.
Ngay sau khi hai nước tuyên bố sẽ sớm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Trong lịch sử ngoại giao Việt Nam chưa bao giờ có những dấu ấn đáng nhớ như năm 2000.
Đó là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình thăm Việt Nam.
Chỉ chưa đầy một tháng sau Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 19.
Với chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Tổng thống Donald Trump đã trở thành Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên thăm Việt Nam.
Ngay trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ.
tôi muốn cảm ơn quý vị việt nam cho sự chào mừng
và thông báo lại sự thông minh và hợp tác lớn
giữa hai quốc gia của chúng tôi
Thì được cho là một năm thành công trong quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ.
Ở Hoa Kỳ thì có sự thay đổi chính quyền.
Ở khu vực thì có những cái biến động mới rất là phức tạp.
Song chúng ta không những duy trì được cái đà phát triển hợp tác.
Mà còn đưa được cái quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam và Hoa Kỳ lên một cái tầm mức mới.
Một điều chưa từng có trong quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ kể từ khi hai nước bình thường hóa vào năm 1995 đấy.
Là chỉ trong một năm thì có hai cái chuyến thăm cấp cao.
Dù bối cảnh khu vực và quốc tế nổi lên không ít những vấn đề phức tạp.
Song ngoại giao Việt Nam đã thúc đẩy cân bằng, hài hòa quan hệ với tất cả các nước lớn.
Nhờ có quan hệ tốt, ràng buộc lợi ích chặt chẽ hơn.
Thế chiến lược của Việt Nam đã vững vàng hơn trước rất nhiều.
Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới trong đầu tháng 11 năm 2000.
Khi tuần lễ cấp cao APEC được tổ chức thành công tại Đà Nẵng.
Đã thực sự nâng tầm đối ngoại đa phương qua việc đảm nhiệm xuất sắc vai trò chủ nhà năm APEC 2020.
Trong 10 tháng tiếp theo, hơn 240 hoạt động APEC đã diễn ra tại 10 tỉnh.
Thành phố trên cả nước.
Hà Nội, Nha Trang, Ninh Bình, Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Vinh, Cần Thơ, Huế, Hội An và Đà Nẵng.
Trong đó có 8 hội nghị cấp bộ trưởng, 6 hội nghị quan chức cao cấp.
Và hàng trăm diễn đàn, cuộc họp cấp chuyên gia, đối thoại công, tư.
Với sự tham dự của hơn 21.000 lượt người.
Bạn bè APEC và quốc tế đánh giá cao năng lực tổ chức chuyên nghiệp và bản lĩnh đối ngoại của Việt Nam.
Đã xuất sắc giữ cân bằng trong điều hành, khéo léo, điều hòa khác biệt.
Thúc đẩy điểm tương đồng giữa các thành viên.
Kiên định lập trường trong những thời khắc khó khăn.
Để bảo vệ lợi ích của đất nước.
Nổi bật là lần đầu tiên APEC có chương trình hành động phát triển.
Bao trùm về kinh tế, tài chính và xã hội.
Nhóm tầm nhìn APEC cũng được thành lập nhằm xây dựng định hướng chiến lược.
Cho hợp tác của diễn đàn tới năm 2020 và sau đó.
Sáng kiến nó mang tính bao trùm cả về trong lĩnh vực kinh tế.
Rồi trong lĩnh vực tài chính, trong lĩnh vực xã hội.
Để làm sao đấy là khi mọi người cùng tham gia vào.
Quá trình phát triển kinh tế xã hội ở mỗi nước, mỗi nền kinh tế.
Nhưng đồng thời đấy là có những cái công cụ về tài chính.
Để mà hỗ trợ cho họ có thể trực tiếp tham gia được.
Đúng là tham gia một cách bình đẳng.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Và cuối cùng thì những cái thành quả đó là.
Phát triển, được phân chia lại một cách đồng đều.
Năm có nhiều sáng kiến rất là thiết thực đối với người dân và doanh nghiệp.
Chúng ta đã đưa ra rất nhiều sáng kiến.
Và được các nước đánh giá rất cao.
Ví dụ như là về sáng kiến về phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.
Rồi là tăng cường cái sự phát triển của doanh nghiệp nhỏ, vừa và siêu nhỏ.
Rồi là phát triển bao trùm tài chính kinh tế xã hội.
Về phát triển nông thôn thành thị, an ninh lương thực và biến đổi khí hậu.
Các sáng kiến mà chúng ta đưa ra đáp ứng rất trúng và rất đúng cái quan tâm.
Và những cái lợi ích rất là thiết thực của người dân và của doanh nghiệp.
Ngày 10 tháng 11 năm 2000.
Nhân dịp hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25.
Đối thoại không chính thức lần đầu tiên giữa APEC và ASEAN về chủ đề.
Cùng tạo động lực mới vì một châu Á Thái Bình Dương kết nối toàn diện.
Đã được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng, Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Chủ tịch Hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Đã chủ trì đối thoại.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nền kinh tế APEC và các nước thành viên ASEAN.
Cuộc đối thoại giữa APEC và ASEAN được tổ chức với mục tiêu.
Tạo động lực mới cho hợp tác, liên kết ở châu Á, Thái Bình Dương.
Trong bối cảnh khu vực đang ở trong giai đoạn chuyển đổi quan trọng.
Bên cạnh những thách thức, nhất là liên kết đang chậm lại.
Và các rủi ro về tăng trưởng trong trung hạn và dài hạn.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương xuất hiện những xu hướng tích cực và những vận hội lớn.
Trong đó có cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ.
Trên cơ sở hướng tới tầm nhìn chung về một châu Á Thái Bình Dương kết nối toàn diện.
Các nhà lãnh đạo APEC và ASEAN đã thảo luận và đưa ra nhiều đề xuất.
Tăng cường hợp tác và tính bổ trợ giữa hai cơ chế trong đối phó với những thách thức chung.
Và xây dựng một cấu trúc kinh tế khu vực bền vững, minh bạch và có khả năng thích ứng cao.
Các nhà lãnh đạo nhấn mạnh nhiều nội dung có tiềm năng hợp tác giữa hai cơ chế.
Bao gồm thương mại và đầu tư, kết nối toàn diện về con người, cơ sở hạ tầng và thể chế.
Chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị, toàn cầu hóa các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Phát triển nguồn nhân lực, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hai bên đã cập nhật tình hình, triển khai những sáng kiến liên kết kinh tế.
Trong đó, khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương FTAAP.
Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP và Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Lãnh đạo các nền kinh tế thành viên APEC và ASEAN hoan nghênh sáng kiến tổ chức đối thoại của Việt Nam.
Coi đây là minh chứng sống động cho ý chí quyết tâm chính trị của thành viên hai cơ chế.
Trong xây dựng một châu Á Thái Bình Dương kết nối toàn diện, vì hòa bình, ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng.
Đây là cuộc gặp đầu tiên, thế thì đối với chúng ta ấy, thì rất nhiều vấn đề đặt ra khi mà có thực hiện cái sáng kiến này.
Cái đầu tiên là ý tưởng, phải có đề xuất được ý tưởng.
Cái thứ hai đối với chúng ta là bất cứ sáng kiến nào cũng phải vận động.
Vì sáng kiến như vậy của hai cơ chế thì chúng ta phải được cái đồng thuận của các nước ASEAN.
Chúng ta phải được đồng thuận của các nước thành viên APEC.
Thế và rất nhiều cái phải xử lý để không tạo ra những cái tâm tư của các thành viên.
Thế rồi chúng ta phải tổ chức, chủ trì tổ chức.
Và chủ trì điều hành, chủ trì nghĩ ra chủ đề, chủ trì về nội dung và ngay cả thu xếp thời gian.
Thành công rực rỡ của năm APEC Việt Nam 2017 cũng như những sáng kiến.
Đóng góp chủ động và tích cực của Việt Nam tại ASEAN, ASEM và Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã nói lên tất cả.
Trên mặt trận đối ngoại đa phương, Việt Nam không phải là một nước lớn.
Nhưng dám nghĩ lớn và ở mỗi diễn đàn đa phương, dấu ấn Việt Nam đã để lại đậm nét.
Những kết quả của ngoại giao đa phương trong năm nay chính là tiền đề quan trọng.
Để ngoại giao Việt Nam tiếp tục gặt hái được nhiều thành tiệu quan trọng trong những chặng đường sắp tới.
Như Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn.
Ứng cử làm thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
ứng cử làm thành viên không thường trực của hội đồng bảo an liên hợp quốc
Bảy chứng kiến là các nước có vai trò quan trọng hầu hết đều đã đến thăm Việt Nam.
Cụ thể là trong tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Chúng ta đã có 50 cuộc tiếp xúc của lãnh đạo cấp cao với các nền kinh tế thành viên của APEC.
Điều đó nói lên là chúng ta trong năm 2017.
Làm sâu sắc thêm cái quan hệ của chúng ta với các nước bạn bè, các nước láng giềng.
Và đặc biệt là cái nước có vai trò quan trọng trên thế giới.
Đến nay, đường biên giới trên bộ với các nước láng giềng nhìn chung ổn định.
Việt Nam đã phối hợp triển khai hiệu quả công tác quản lý biên giới và cửa khẩu.
Theo các hiệp định, thỏa thuận đã ký với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Đồng thời, thúc đẩy hợp tác biên giới, liên cửa khẩu và thể chế hóa.
Hơn nữa công tác quản lý đường biên giới.
Ngoại giao, phục vụ và phát triển đã góp phần quan trọng giữ đà tăng trưởng kinh tế và hội nhập quốc tế của đất nước.
Đi liền với những chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao là hàng trăm thỏa thuận hợp tác.
Hợp đồng lớn trị giá hàng chục tỷ đô la là những khoản viện trợ trị giá hàng chục triệu đô la Mỹ.
Với nguồn vốn đầu tư nước ngoài có thể đạt trên 35 tỷ đô la Mỹ và kim ngạch xuất khẩu trên 200 tỷ đô la.
Là có một phần đóng góp quan trọng của ngoại giao vì đã tranh thủ được quan hệ chính trị, ngoại giao tốt với đối tác.
Để phục vụ thiết thực với lợi ích phát triển của đất nước.
Những cái thành tựu và đối ngoại của chúng ta, rồi những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của chúng ta năm 2017.
Nó tạo cái tiền đề rất vững chắc để chúng ta tiếp tục triển khai.
Hoạt động phát triển kinh tế xã hội cũng như đối ngoại năm 2018.
Để mà đây là cái năm bản lề mà chúng ta sẽ quyết định cái việc là thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ của Đại hội Đảng lần thứ 12 đề ra.
Đối ngoại là điểm sáng nổi bật của Việt Nam trong năm 2015.
Đây là điều được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và bạn bè quốc tế khẳng định.
Ngoại giao đã thực sự góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh đất nước.
Khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn.
Thân thiện, hấp dẫn của đầu tư, du lịch.
Góp phần nâng cao sức mạnh mềm của đất nước.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Và sự hiệp đồng chặt chẽ các kênh đối ngoại.
Của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Ngoại giao Việt Nam sẵn sàng cho mọi thử thách trong năm tới.
Và sẽ tiếp tục phục vụ sự phát triển, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phục vụ Đảng, phục vụ đất nước, phục vụ cho lợi ích quốc gia, dân tộc.